Nhằm bảo đảm an toàn thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức 12 đoàn kiểm tra trong lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Đồng thời giám sát các cơ sở kinh doanh thực phẩm, kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn.
Việc kiểm tra sẽ tập trung vào các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh.
Nhập khẩu trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, trong đó chú trọng kiểm tra những nơi cung cấp thực phẩm.
Với quy mô lớn, các cơ sở nhập khẩu thực phẩm, các chợ đầu mối, trung tâm thương mại.
Cơ sở kinh doanh ăn uống.
Cơ quan chức năng cũng sẽ tập trung kiểm tra các cơ sở sản xuất nhập khẩu.
Kinh doanh thực phẩm, phụ gia thực phẩm, dụng cụ, vật liệu bao gói.
Theo chỉ đạo của cấp có thẩm quyền, phản ánh từ các cá nhân, tổ chức, phương tiện truyền thông.
Việc kiểm tra sẽ được thực hiện từ ngày 1 tháng 1 đến ngày 25 tháng 3 năm 2019 trên địa bàn toàn thành phố Hồ Chí Minh.